Thông tin từ Ban Quản lý Di sản Văn hóa Mỹ Sơn cho biết, trong quá trình khai quật và phát lộ tại đền A10.
Tại khu đền tháp Mỹ Sơn, xã Duy Sơn, huyện Duy Xuyên, tỉnh Quảng Nam.
Các chuyên gia Ấn Độ và Việt Nam đã phát hiện một đài thờ sa thạch với Linga Yoni liền khối còn khá nguyên vẹn.
Việc phát hiện phục hồi lại vị trí nguyên gốc cho đài thờ và bốn trụ đá thuộc ngôi đền này.
Đã làm rõ được chức năng của ngôi đền là nơi thờ thần Siva qua biểu tượng Lingayoni.
Qua đó đã trả lại không gian thờ tự như xưa.
Ngôi đền A10 được xây dựng vào thế kỷ thứ 9 dưới triều vua Indravarman II.
Vị vua xây dựng Phật viện Đông Dương nổi tiếng vào năm 875 sau công nguyên.
Cùng với đền B4, đền A10 là một trong hai ngôi đền tiêu biểu mang phong cách Đông Dương tại thung lũng Mỹ Sơn.